Trong khuôn khổ các hoạt động Xuân quê hương 2020, ngày 18 tháng 1 tại đền Đô, thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh, hơn 100 kiều bào tiêu biểu đã làm lễ dâng hương tưởng nhớ các vị vua triều Lý.
Nhân dịp năm mới Canh Tý 2020, lãnh đạo tỉnh Bắc Ninh đã gửi lời chúc mừng năm mới mạnh khỏe, thành công với các kiều bào, đồng thời khẳng định tỉnh Bắc Ninh luôn tạo điều kiện cho các kiều bào về tìm hiểu cơ hội hợp tác đầu tư, mong muốn kiều bào tiếp tục có nhiều đóng góp xây dựng quê hương đất nước.